các nhà nghiên cứu mỹ thông báo hai loại vaccine phòng ngừa virus zika
Giai đoạn đầu tiên trong 5 giai đoạn thử nghiệm nhằm đánh giá độ an toàn cũng như khả năng phòng ngừa Zika của loại vaccine này. Các nhà nghiên cứu tại Trung tâm Xét nghiệm Y tế thuộc Viện Nghiên cứu Quân đội Walter Reed, bang Maryland đã thử nghiệm.

Tiêm vào cơ thể người, hệ miễn dịch của con người.